Lũ trồng lũ liên tục diễn ra đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân ở các tỉnh miền Trung.
Chưa năm nào người dân lại hứng chịu thiên tai liên tục và thiệt hại mùa màng nông nghiệp vô cùng lớn như năm nay.
Sau đợt lũ kéo dài, chính quyền địa phương và nhân dân đang tập trung khôi phục sản xuất.
Khó khăn trồng chất khó khăn, bà con nông dân đang gắng gượng dậy sau lũ dữ.
Hơn lúc nào hết, rất cần sự hỗ trợ của các ngành, các cấp, cộng đồng để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Công việc đầu tiên của bà Phạm Thị Đông ở thôn Giao Hòa, xã Đức Thắng, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau những ngày mưa lũ là tìm kiếm chút sắn còn sót lại.
Hơn hai xào sắn trồng từ tháng 8 chuẩn bị thu hoạch giờ chỉ còn hư hỏng, thối nát.
Sau 4 đợt lũ, bà trắng tay, bà loay hoay chưa biết lấy tiền đâu để thuê người thu dọn, làm đất cho vụ tới.
Những ngày qua, chị Lê Thị Liên ở xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi thu dọn nhổ bỏ những chậu hoa cúc lấp đầy bùn đất.
Hơn 1.000 chậu hoa cúc, hoa hồng chuẩn bị bán Tết hư nát vì ngập trong lũ.
Là vùng chuyên canh hoa phục vụ Tết.
Những gia đình sống bằng nghề trồng hoa như chị Liên chỉ trông chờ vào vụ chính để trang trải gia đình, chi tiêu cuối năm.
Tất cả số hoa trị giá hơn 200 triệu mất trắng.
Số tiền vay ngân hàng đang là gánh nặng lên gia đình chị.
Bây giờ nước mát là Tết này có gì con hạt này, Tết thứ gì cũng là bông hết á.
Mà nếu mà không có là bọn tôi có chết đói rồi.
Như lùm bông cái đây là nhờ vì bông hết.
Mà nếu như không có mùa băm tới đây là bọn tôi chết rồi.
Thứ nhất là tiền không có tiền trả ngân hàng.
Thưa nó va rất là nhiều.
Sau lũ, bà con nông dân ở Quảng Ngãi tranh thủ thu hoạch chút nông sản còn sót lại, gỡ gạc chi phí.
Các diện tích mì, rau còn sót lại sau lũ được thu hoạch nhanh để tránh hư hỏng.
Phần lớn các làng hoa, làng rau chuyên canh vụ Tết như Tư Nghĩa, Mộ Đức, thành phố Quảng Ngãi, nhà nông tay trắng sau lũ.
Lũ trồng lũ liên tục kéo dài đã gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn 500 hectare lúa, hoa màu, rau xanh bị cuốn trôi, gần 100 hectare đất canh tác bị sa bồi thủy phá.
Bó ta cũng như tuyệt luôn.
100% luôn, không có thể nào mà cố gắng là được hết chứ.
Thúi nó khô hết rồi bây giờ mình sao mà cố gắng là được.
Mà bây giờ dài thiệt hết thì thôi chứ giờ lồm xô đâu.
Nó nắng á, rồi mình bón nó.
Nó có giá là 4.000 kg.
Còn bữa năm nay là mưa lũ nhiều, nước nhiều nó nổi ra là mình bán có 1,5 ngàn cái.
Bởi vì xe nó đi không được, nó thông thương đó.
Thì nói chung là có miền đây là ít có khi ngập lắm, nhưng mà năm nay là ngập ghê lắm.
Có cái hoa màu khác cũng vậy mà cái hoa màu nó cũng vậy, nó ngập vô là nó hư hết.
Cái đất cát nó khó.
Năm nay lũ muộn và kéo dài gần kề ngày Tết.
Do vậy, việc khôi phục diện tích rau màu ở các làng chuyên canh phục vụ dịp Tết không thể thực hiện được.
Tỉnh Quảng Ngãi đang gấp rút khôi phục diện tích đất nông nghiệp bị sa bồi thủy phá.
Hỗ trợ giống cho bà con nông dân để nhanh chóng trồng trọt cho vụ đông xuân tới.